các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lê Thị Trung bị bắt liên quan tới vụ án ba học viên cai nghiện tại trung tâm cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Địa chỉ ấp Phú Thiện, xã Hỏa Hội, huyện Xuyên Mộc, tử vong trước đó.
Theo kết quả điều tra, công ty Hoàng Kim Giáp là đơn vị cung cấp bảo vệ hợp đồng cho cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Với vị trí được giao, bà Trung đã làm giả thông tin hồ sơ của một bảo vệ để cung cấp nhân sự cho cơ sở cai nghiện.
Quá trình làm việc tại cơ sở cai nghiện, người bảo vệ này đã mua thuốc ho bán lại cho ba học viên đang cai nghiện tại đây.
Liên quan đến vụ án này, trước đó, Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Đình Đại.
Phó trưởng phòng y tế cơ sở cai nghiện ma túy để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Như đã thông tin, khoảng 19 h ngày 9 tháng 2, tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ba học viên cai nghiện là TTL, sinh năm 1996, ngụ huyện Xuyên Mộc, TX.
A, sinh năm 1988 và NVG, sinh năm 1988, cùng ngụ thành phố Vũng Tàu.
Rủ nhau nghiền thuốc ho thành bột đổ vào nước ngọt để uống. Sau đó, cả ba đều tử vong.
Bước đầu, cơ quan công an xác định loại thuốc ho mà ba nạn nhân pha với nước ngọt để uống là thuốc ho long đờm.
Khi các nạn nhân uống số lượng quá nhiều sẽ xảy ra tình trạng phù phổi dẫn đến tử vong.
Năm bị cáo lĩnh án vì mua bán người.
Ngày 21 tháng 5, sau thời gian nghị án kéo dài.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án đối với 15 bị cáo.
Trong vụ án mua bán người dưới 16 tuổi, làm giả tài liệu của cơ quan và sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Tại buổi tuyên án, hội đồng xét xử nhận định do các bị cáo hầu hết có hoàn cảnh khó khăn.
Phạm tội lần đầu, kém hiểu biết về pháp luật.
Thế nên đã tuyên các bức án thấp hơn hoặc bằng khung thấp nhất mà phía Viện Kiểm sát đề nghị.
Cụ thể, hai bị cáo môi giới là bị cáo Phương 20 năm tù về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan, tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan, tổng hình phạt là 23 năm tù.
Bị cáo Như 18 năm tù về tội mua bán người dưới 16 tuổi, 3 năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan.
Tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan, tổng hình phạt là 21 năm tù.
Chín bị cáo trong nhóm bán con bị tuyên phạt từ 5 đến 9 năm tù về tội mua bán người dưới 16.
Tuổi. Trong đó, Dương bị tuyên phạt 9 năm, Hân bị tuyên phạt 5 năm.
Các bị cáo còn lại mỗi bị cáo 7 năm tù.
Còn 5 bị cáo trong nhóm mua con trước đó theo đề nghị của Viện Kiểm sát.
Mức án từ 6 đến 12 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội làm giả tài liệu của cơ quan.
Tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử xét thấy các bị cáo do hiếm muộn muốn có con để nuôi.
Nhưng vì để làm thủ tục cho các bé nên đã phải làm giấy tờ giả.
Chính vì thế, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mỗi bị cáo phạt nộp số tiền phạt là 40 triệu đồng.
Trong 15 bị cáo được đưa ra xét xử, có đến 14 bị cáo là nữ.
Đây hầu hết là những phụ nữ sinh con ra nhưng không muốn nuôi con.
Thế nên đã đem bán và những phụ nữ muốn có con để nuôi.
Hai bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Như, sinh năm 1993 và Chu Thị Cúc Phương, sinh năm 1982.
Bị đưa ra xét xử về các tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Làm giả tài liệu của cơ quan, sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Đây là hai bị cáo chuyên môi giới việc mua bán trẻ sơ sinh.
Tám bị cáo gồm Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1992.
nguyễn thị ngọc mai sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Một nghìn chín trăm chín mươi bảy, Nguyễn Thị Thùy Dương, sinh năm 2001.
Nguyễn Thị Kim Loan, sinh năm 1989.
Lê Thị Ngọc Thắm, sinh năm 2000.
Lê Thu Hiền, sinh năm 1984.
Phạm Thị Hương, sinh năm 1999.
Châu Gia Hân, sinh năm 2004.
Bị đưa ra xét xử về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Tám bị cáo này đều bán con do chính mình sinh ra.
Riêng Dương sau khi bán con còn tiếp tục hỗ trợ cho Phương chăm sóc các thai phụ.
Để Phương thực hiện việc mua bán trẻ sơ sinh.
Bốn bị cáo gồm Trần Minh Khá, sinh năm 1995.
Trương Thị Minh Thùy, sinh năm 1987.
phan thị thanh xoa sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
1984 và Nguyễn Nguyệt Ánh, sinh năm 1986.
Bị đưa ra xét xử về tội làm giả tài liệu của cơ quan.
Tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Bị cáo Đàm Phượng Hoàng Quyên, sinh năm 1995.
Bị đưa ra xét xử về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Nhóm bị cáo này là những người mua trẻ sơ sinh về để nuôi vì hiếm muộn.
Theo cáo trạng, ngày 16 tháng 8 năm 2022.
Tại thị trấn Dầu Tiếng, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Phòng cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Dầu Tiếng đón lõng.
Bắt quả tang Như đang trên đường đưa bé sơ sinh đi bán cho một đôi vợ chồng.
Sau khi bắt giữ Như, lực lượng công an tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Và bắt giữ những bị cáo còn lại.
Cũng theo cáo trạng, hai bị cáo mua mỗi trẻ sơ sinh với giá từ khoảng 10 triệu đồng.
Đến khoảng hơn 30 triệu đồng.
Rồi đem bán mỗi trẻ sơ sinh với giá khoảng trên 40 triệu đồng.
Tất cả các vụ mua bán trẻ sơ sinh.
Phương và Như đều là người trung gian giữa những người phụ nữ sinh con.
Nhưng không muốn nuôi và những đôi vợ chồng hiếm muộn muốn có con để nuôi.
Cụ thể, Phương là người tạo ra các trang.
Hội nhóm cho và nhận con nuôi.
Trên mạng xã hội Facebook.
Mục đích của Phương là tạo sự tương tác.
Và tìm những người phụ nữ mang thai không muốn nuôi con.
Để bán lại cho người muốn có con để nuôi nhằm hưởng lợi.
Còn Như không có việc làm.
Nên thường truy cập vào nhóm hội nhóm cho và nhận con nuôi.
Cũng với mục đích như Phương.
Bằng cách thức trên, từ tháng 11 năm 2021.
Đến cuối tháng 8 năm 2022.
Phương thực hiện 4 vụ mua bán trẻ sơ sinh.
Còn Như thực hiện 5 vụ.
Trong đó, có một vụ hai bị cáo cùng nhau phối hợp để thực hiện.
Ngoài ra, để hợp thức hóa.
Thủ tục giấy tờ đăng ký làm giấy khai sinh.
Định danh cho các bé.
Như và Phương đã lên mạng internet đặt làm giả các loại giấy tờ.
Như giấy chứng sinh, giấy khai sinh, giấy xác nhận cho và nhận con.
Phiếu xét nghiệm ADN.
Nhằm hợp thức hóa cho người mua con nuôi.
Với giá từ 2 triệu đồng đến 7 triệu đồng một hồ sơ một bé.
Đáng chú ý, khi Phương và Như liên hệ được với những phụ nữ đang mang thai.
Và có ý muốn bán con.
Hai bị cáo còn đưa các thai phụ về một địa điểm để chăm sóc chờ đến ngày sinh.
Được biết, đây là vụ án mua bán trẻ sơ sinh lần đầu tiên khởi tố và đưa ra xét xử tại Bình Dương.
Nữ giám đốc lừa đảo hàng trăm người.
Ngày 21 tháng 5, Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Phòng Cảnh sát Hình sự vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Hằng Nga.
Sinh năm 1984, trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, qua công tác nghiệp vụ và nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát hình sự phát hiện đối tượng Trần Thị Hằng Nga.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức nhận tiền, hồ sơ làm thủ tục du lịch, xuất khẩu lao động nhưng không thực hiện.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023.
Mặc dù không có chức năng trong việc tổ chức đưa công nhân xuất khẩu lao động.
Nhưng Trần Thị Hằng Nga vẫn giới thiệu mình làm giám đốc một công ty đưa người đi xuất khẩu lao động.
Nga thông tin công ty của mình có thể làm được thủ tục đi xuất khẩu lao động các nước.
Với mức giá rẻ hơn những nơi khác từ 200 đến 300 triệu đồng.
Đồng thời cam kết có tỷ lệ thành công cao, rất ít trường hợp trượt.
Từ đó, nhiều môi giới đã tin tưởng và đăng tuyển người có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động để giới thiệu cho Nga.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023.
Đã có hàng trăm người có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động các nước như Hàn Quốc, Úc, New Zealand, Canada.
Được các môi giới giới thiệu và gửi hồ sơ cho Nga để làm thủ tục.
Quá trình nhận làm thủ tục cho các công dân.
Có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động.
Nga đã đưa ra nhiều thông tin để họ đóng tiền theo nhiều đợt với tổng số tiền nhiều tỷ đồng.
Thế nhưng sau khi đóng tiền vẫn không đi được như Nga đã hứa hẹn.
Nhiều người đã yêu cầu trả tiền nhưng được Nga hứa hẹn rồi không trả.
Tất cả số tiền nhận thu từ các công dân, Nga dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan công an cũng xác định văn phòng công ty của Nga tại thành phố Hà Nội.
Chỉ là văn phòng cho thuê theo giờ.
Trong văn phòng chỉ có một bộ bàn ghế, không có máy tính, máy in các loại hồ sơ và cũng không có nhân viên nào.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng.
Cơ quan chức năng thu giữ một máy tính xách tay, CPU, máy tính bàn, ba điện thoại di động, nhiều hộ chiếu.
Hình ảnh lịch hẹn lăn tay xin visa, hình ảnh visa điện tử có dấu hiệu bị chỉnh sửa.
Bước đầu, cơ quan công an xác định chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023.
Trần Thị Hằng Nga đã tiếp nhận hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh, thành trong cả nước có nhu.
Đi du lịch, xuất khẩu lao động nước ngoài.
Được các môi giới đã giới thiệu với tổng số tiền Nga nhận được từ các công dân là hơn 20 tỷ đồng.
Vụ án đang được công an tỉnh Nghệ An điều tra mở rộng.
Xác minh đoàn người đi xe đạp chạy trước đầu ô tô.
Ngày 21 tháng 5, đội cảnh sát giao thông, trật tự công an thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Đang tiến hành xác minh để xử lý nhóm người điều khiển xe đạp vi phạm luật giao thông.
Theo thông tin người dân cung cấp, khoảng 5 giờ 30 phút ngày 18 tháng 5.
Một đoàn người đi xe đạp dàn hàng, nối đuôi nhau đi trên đường Phạm Ngọc Thạch, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Điều đáng nói, đoàn đi xe đạp đã chạy lấn sang ba làn đường dành cho ô tô lưu thông.
Một tài xế lưu thông vào thời điểm đó đã nhấn còi cảnh báo rất nhiều lần.
Thế nhưng đoàn người đi xe đạp cố tình không nhường đường mà vẫn lưu thông trước đầu ô tô.
Có người còn chạy qua sát con lươn, bất chấp nguy hiểm.
Được biết, tuyến đường Phạm Ngọc Thạch rất rộng, tuyến đường này có 4 làn đường, 3 làn dành cho ô tô, một làn dành cho xe máy.
Thời gian qua, mặc dù đã phản ánh rất nhiều, nhưng một số đoàn xe mô tô, xe đạp chạy thành đoàn ngang nhiên chạy dàn hàng ngang.
Trên các tuyến đường dù không phải thực hiện nhiệm vụ hay tổ chức đua xe đạp.
Điều này khiến người dân đi trên đường hết sức bức xúc.